hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến nay, chiến lược không Covid-19 của Trung Quốc đã phát huy hiệu quả ở phương diện chống dịch.
Nước này báo cáo dưới 154.000 ca nhiễm và 5.200 trường hợp tử vong.
Con số tương đối nhỏ so với các nước phát triển.
Với chính sách không Covid, Trung Quốc xét nghiệm hàng loạt.
Truy vết tiếp xúc, cách ly khu vực có người nhiễm bệnh, hạn chế đi lại trong nước và quốc tế.
Đồng thời phong tỏa toàn bộ thành phố dù chỉ ghi nhận một vài.
Chiến lược này đã giúp cho Trung Quốc dập mọi đợt dịch cho đến nay.
Kể cả khi Omicron lây lan từ giữa tháng 1.
Song các đợt bùng phát xảy ra ngày một thường xuyên, biến chủng lan rộng.
Khi biến chủng dễ dàng lây lan xâm nhập đất nước.
Chính sách không Covid trở thành áp lực đối với kinh tế xã hội.
Giới chức Trung Quốc buộc phải cân nhắc các phương án để cùng tồn tại với virus.
Như phần còn lại của thế giới.
Đây là một quyết định quan trọng cần được tiến hành cẩn thận.
Trung Quốc muốn tránh khỏi kịch bản Covid-19 bùng phát đột ngột như Hồng Kông.
Nơi đã báo cáo hơn 34.000 ca nhiễm mới và 87 trường hợp tử vong chỉ trong ngày 28 tháng 2.
Và số ca mắc tiếp tục tăng một cách nhanh chóng.
Yang Zhonghuang, chuyên gia y tế toàn cầu tại Hội đồng quan hệ đối ngoại.
Tin rằng Trung Quốc sẽ đưa ra các biện pháp linh hoạt hơn vào đầu tháng 3.
Các chuyên gia dịch tễ cho rằng Trung Quốc đối mặt với làn sóng lây nhiễm.
Giữa bất kỳ quá trình điều chỉnh chiến lược chống dịch nào.
Những khu vực thiếu bệnh viện hoặc bác sĩ đa khoa sẽ sớm quá tải.
Cạn kiệt nguồn lực y tế.
Vì cả những người triệu chứng nhẹ cũng đi khám. Tỷ lệ tiêm chủng nước này ở mức cao là 87.
Hơn 550 triệu người đã tiêm liều tăng cường.
Song độ phủ vaccine ở người già còn thấp, đặc biệt là tại vùng nông thôn.
Nhiều người dự đoán các nhà lãnh đạo Trung Quốc sẽ điều chỉnh chính sách chống dịch một cách thận trọng.
Tiến sĩ Giang Dong Hoang cho rằng nước này sắp tới tiến đến giảm thời gian cách ly.
Thu hẹp phạm vi phong tỏa vùng dịch.
Theo tiến sĩ Chen Gang, Trung Quốc sẽ thí điểm chiến lược mới ở một vài khu vực.